Là các cái cơ quan hữu quan chỉ thực hiện theo đúng cái nghị quyết như thế. Trong toàn bộ văn bản nghị quyết 55 có tới 8 lần sử dụng từ minh bạch khi nói về thị trường năng lượng, 3 lần nói về tư nhân tham gia thị trường năng lượng, đã nói lên quyết tâm mạnh mẽ trong việc thị trường hóa năng lượng.
Đây cũng là những định hướng cụ thể để xây dựng thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa theo xu hướng hội nhập ngành năng lượng quốc tế.
Các nguồn năng lượng mới, các cái dự án mà có cái nguồn vốn của tư nhân trong cái câu chuyện là các cái nguồn truyền thống như là điện than và điện khí, dần dần chúng ta sẽ thấy rất là rõ ở trong cái câu chuyện này.
Cái khó khăn nhất của chúng ta hiện nay là cái nguồn vốn thì nó không.
Là vấn đề lớn đối với khối tư nhân.
Cái quan trọng là cái cơ chế phải minh bạch rõ ràng và mức giá cũng phải là làm sao thu hút được đối với lại những cái các nhà đầu tư.
Điều đó minh chứng cho vai trò của khối tư nhân trong hệ thống năng lượng Việt Nam, bởi đầu tư vào ngành năng lượng vốn đòi hỏi một lượng vốn khổng lồ.
Nếu chỉ có nhà nước thì không thể theo kịp nhu cầu phát triển.
Nghị quyết số 55 được coi là chìa khóa vàng mở ra sự thuận lợi cho khu vực tư nhân tham gia đầu tư trong lĩnh vực điện năng.
Sự tham gia này cũng sẽ khiến ngành năng lượng thay đổi cơ bản, tạo lập được thị trường đúng nghĩa trong phát triển, bảo đảm vững chắc hơn cho an ninh năng lượng của đất nước.
Một cái thị trường năng lượng, thị trường điện bình đẳng trong mọi thành phần kinh tế, đây là điều rất là quan trọng. Các cái doanh nghiệp tư nhân có thể đầu tư vào mọi cái khâu trong cái việc phát điện hoặc là truyền tải điện cũng như là bán lẻ điện trong thị trường điện. Ví dụ như là khâu phát điện thì có thể đầu tư vào các nhà máy điện rất lớn hoặc là rất nhỏ như là năng lượng tái tạo chẳng hạn. Về khâu truyền tải điện, nếu có thể tham gia vào đầu tư các cái công trình truyền tải, nhà nước sẽ có thể sẽ không độc quyền vào khâu đầu tư nhưng mà vẫn độc quyền cái khâu vận hành. Khi các nguồn năng lượng sơ cấp đã khai thác hết, nguồn năng lượng tái tạo hiện là ưu tiên hàng đầu được triển khai tại Việt Nam.
Nghị quyết 55 đặt mục tiêu cụ thể là tỷ lệ các nguồn năng lượng tái tạo trong tổng cung năng lượng sơ cấp đạt khoảng từ 15 đến 20% vào năm 2030.
Từ 25 đến 30% vào năm 2045 và giảm phát thải khí nhà kính từ hoạt động năng lượng.
So với kịch bản phát triển bình thường ở mức 15% vào năm 2030 lên mức 20% vào năm 2050.
Tuy nhiên, trước thực tế thu hút khối tư nhân đầu tư vào lĩnh vực năng lượng tái tạo, để tránh lặp lại tình trạng quá tải.
Không nối lưới kịp từ các nguồn điện như đã từng diễn ra tại một số tỉnh miền Trung như Ninh Thuận, Bình Thuận, thời điểm giữa năm 2019.
Thì nghị quyết 55 cũng đã đề cập đến vấn đề tư nhân hóa lưới điện truyền tải.
Tư nhân là người ta vẫn đầu tư rất là nhiều các cái nhà máy điện về mặt trời, điện gió.
Nhưng nó vướng phải cái việc là về truyền tải.
Thế thì cái nghị quyết 55 ra rồi là như vậy là xóa bỏ mọi cái độc quyền.
Thứ hai nữa là phá bỏ các cái rào cản bất hợp lý và cho phép xã hội hóa cái việc đầu tư các cái đường truyền tải.
Thì phải nói đây là một cái tín hiệu rất là mừng.
Trong cái nghị quyết 55 đã mở cửa cho tư nhân vào đầu tư một phần trong cái lưới truyền tải.
Thì tôi nghĩ rằng là sẽ xác định được cái ranh giới đâu.
Là cái phần độc quyền nhà nước để đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia.
Còn những cái đường truyền tải mà thu gom công suất của các nhà máy năng lượng tái tạo thì có thể giao cho tư nhân làm.
Và như vậy thì bản thân họ đã có thể tự một phần tham gia giải phóng cái công suất mà tư nhân đầu tư.
Thì đấy cũng là cái bước rất là đột phá trong cái nghị quyết 55.
Nghị quyết 55 có nhiều điểm mới trong việc hoàn thiện thể chế phát triển năng lượng Việt Nam.
Bên cạnh việc hoàn thiện khung pháp lý, sửa đổi các luật chuyên ngành.
Tách bạch chức năng kinh doanh với chức năng quản lý nhà nước.
Áp dụng các mô hình và thông lệ quản trị tiên tiến đối với doanh nghiệp nhà nước trong lĩnh vực năng lượng. Cái quyết định 11, quyết định 39 chẳng hạn. Đó là những cái thí điểm là chúng ta làm tốt. Vậy thì nghị quyết 55 này đưa ra rồi thì chúng ta sẽ hành động ngay như thế nào? Mà nhất là khi là 2021.
Và những năm tới sẽ là những năm mà chúng ta còn tiếp tục rất căng thẳng về trong cái nhu cầu của điện năng và cần phải vận dụng và tổ chức triển khai thực hiện ngay cái nghị quyết này để giải quyết được cái bài toán cân đối cung cầu điện trong những năm tới đây.
Và trong đó thì cả về luật pháp hoàn thiện rồi thì xây dựng các cái cơ chế chính sách đột phá.
Nhưng lại phải tiếp tục mang tính dài hạn, tính toán ngay trong một cái chiến lược này thì những cái quy hoạch và những cái tổng sơ đồ như tôi nói ở phần trên.
Thế thì có những nhiệm vụ mang tính dài hạn mà chúng ta phải khởi sự ngay.
Nhưng có những cái nhiệm vụ cấp bách mà chúng ta cũng đang phải xử lý ngay lập tức.
Thì đó là những cái vấn đề mà chúng tôi đã đặt ra và yêu cầu.
Nghị quyết 55 đã nêu rõ các định hướng quan trọng, nguyên tắc mục tiêu để tiếp tục xóa bỏ rào cản, tạo môi trường thuận lợi, minh bạch và thông thoáng cho tất cả các ngành kinh tế, nhất là khu vực tư nhân, tham gia các lĩnh vực tiềm năng nói chung và năng lượng nói riêng.
Và để đưa nghị quyết vào cuộc sống, Bộ Công Thương, dưới góc độ là đầu mối để chính phủ tham mưu trong lĩnh vực này.
Bộ Công Thương sẽ sớm xây dựng những kế hoạch hành động triển khai thực hiện nghị quyết để báo cáo Ban Cán sự Đảng xây dựng thành chương trình hành động của Chính phủ trong tương lai.